Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ án Vạn Thịnh Phát cũng nhận tiền của SCB 390.000 đô la và chỉ đạo sửa kết luận thanh tra, nhưng theo Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Văn Hưng phạm tội có tính chất, mức độ khác với hành vi của Đỗ Thị Nhàn nên được.
Đề nghị giảm án xuống 11 đến 12 năm tù. Ngày 8 tháng 4, phiên tòa xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát và sai phạm ở SCB tiếp tục tiến hành nghị án. Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày 11 tháng 4.
Việc bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước được Viện Kiểm sát kết luận có vai trò là chủ mưu, cầm đầu trong việc làm sai lệch kết quả thanh tra SCB, dẫn đến nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, ông Hưng được Viện Kiểm sát đề nghị giảm án so với mức luận tội ban đầu, khiến cho nhiều bạn đọc thắc mắc.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Văn Hưng với vai trò là Phó Chánh Thanh tra, phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước là người ra quyết định thanh tra, có trách nhiệm tổ chức chỉ đạo, thực hiện kiểm tra giám sát hoạt động thanh tra.
Theo đúng nội dung quyết định thanh tra, xử lý, kết luận, kiến nghị và chịu trách nhiệm trước pháp luật về hành vi, quyết định của mình.
Tại cơ quan điều tra cũng như tại phiên tòa, bị cáo đều khai nhận vai trò giám sát, chỉ đạo toàn bộ hoạt động của đoàn thanh tra.
Tiếp nhận báo cáo từ đoàn thanh tra và chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn và tổ tổng hợp đoàn thanh tra xây dựng.
Dự thảo báo cáo trình lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước, báo cáo về Chính phủ về kết quả thanh tra.
Ngoài ra, bị cáo Hưng cũng chỉ đạo trực tiếp các thành viên trong đoàn thông qua cuộc họp cụ thể.
Lời khai này của bị cáo Hưng phù hợp với lời khai của bị cáo Nhàn và các bị cáo khác trong đoàn thanh tra về vai trò chỉ đạo.
Quyết định của Hưng đối với hoạt động cũng như sai phạm của đoàn thanh tra.
Quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa đã chứng minh việc bị cáo Hưng, bị cáo Nhàn và các thành viên trong đoàn thanh tra đã nhận tiền.
Quà và lợi ích vật chất của SCB để cùng làm trái công vụ, bao che bưng bít sai phạm của SCB.
Mặc dù kết quả thanh tra của đoàn thanh tra đã làm rõ về thực trạng tài chính của ngân hàng SCB là rất xấu.
Sai phạm, vi phạm hầu hết các dự án, phương án, không đủ điều kiện cơ cấu giữ nguyên nợ nhóm 1.
Khả năng mất vốn, bắt buộc phải chuyển nợ xấu nhóm 4 năm và trích lập dự phòng rủi ro thoái lãi tự thu.
Các sai phạm đối với nhóm khách hàng có địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai được phát hiện qua thanh tra tại SCB là rất nghiêm trọng.
Với thực trạng như vậy, SCB đã đủ điều kiện phải đưa vào diện kiểm soát đặc biệt, phải chuyển hồ sơ đến cơ quan điều tra xử lý.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hưng với vai trò là người ra quyết định thanh tra đã chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn.
Và tổ tổng hợp xây dựng báo cáo lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ xây dựng hoàn thiện dự thảo.
Kết luận thanh tra không trung thực, không đúng thực trạng tài chính sai phạm của ngân hàng SCB.
Không kiến nghị xử lý các sai phạm nghiêm trọng của ngân hàng SCB, làm sai lệch với kết quả thanh tra.
Với mục đích là tạo điều kiện cho ngân hàng SCB được tiếp thu thực hiện các phương án tái cơ cấu trái quy định pháp luật.
Để sai phạm kéo dài, không bị ngăn chặn, xử lý, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho ngân hàng SCB và nhà nước.
Nguyễn Văn Hưng đã thừa nhận toàn bộ việc chỉnh sửa nội dung báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ so với kết quả thanh tra tại các báo cáo kết quả thanh tra, dự thảo kết luận thanh tra.
Và các báo cáo lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ do bị cáo Hưng đã chỉ đạo bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Nguyễn Thị Phụng và tổ tổng hợp, trong đó có bị cáo Vũ Khánh Linh, Nguyễn Tuấn Anh thực hiện.
Quá trình thanh tra từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 10 năm 2018, Hưng đã nhiều lần nhận quà, tiền.
Từ lãnh đạo ngân hàng SCB là Đinh Văn Thành và Võ Tấn Hoàng Văn với tổng cộng là 390.000 đô la.
Hưng đã nhận thức được rằng việc nhận tiền và thực hiện việc báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ kết quả thanh tra là trái quy định của pháp luật.
Lời khai của bị cáo Hưng cũng phù hợp với lời khai của bị cáo Nhàn.
Và các bị cáo trong đoàn thanh tra.
Phù hợp với các dữ liệu, tài liệu cơ quan điều tra thu thập được về việc nhận tiền.
Lợi ích vật chất từ SCB để chỉ đạo làm trái công vụ, gây hậu quả nghiêm trọng cho ngân hàng SCB và cho nhà nước.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được và tại phiên tòa.
Việc bị cáo Hưng và các bị cáo trong đoàn thanh tra nhận tiền của SCB.
Là có tính chất mức độ khác với hành vi Đỗ Thị Nhàn khi nhận tiền.
Khi nhận tiền, bị cáo Hưng và các bị cáo trong đoàn thanh tra không bàn bạc thỏa thuận.
Hứa hẹn trước với người đưa tiền.
Việc nhận tiền mang tính thụ động vào các dịp họp hành với SCB, dịp lễ Tết.
Số tiền các thành viên trong đoàn thanh tra nhận được nhiều ít căn cứ vào vai trò, vị trí.
Theo đánh giá của người đưa tiền tại SCB, với số tiền từ 100 triệu đến 600 triệu.
Riêng bị cáo Hưng là 390.000 đô la.
Việc nhận tiền của các bị cáo có yếu tố vụ lợi.
Theo quy định của tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Do đó, căn cứ vào tính chất hành vi.
Vai trò, động cơ, mục đích vi phạm của các bị cáo trong vụ án.
Viện kiểm sát truy tố bị cáo Hưng và các bị cáo là thành viên đoàn.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015 là có căn cứ và đúng quy định pháp luật.
Đúng người đúng tội, trong đó bị cáo Nguyễn Văn Hưng có vai trò là chủ mưu cầm đầu.
Các bị cáo khác trong đoàn đã tiếp nhận đầy đủ ý chí của Hưng.
Thực hiện theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng là người thực hành trong vụ án này.
Trong phần luận tội của Viện Kiểm sát đã xác định bị cáo Hưng có 3 tình tiết giảm nhẹ.
Và một tình tiết tăng nặng là dùng thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước được giảm mức đề nghị từ 14 năm đến 15 năm tù xuống 11 đến 12 năm tù.
Khi nói lời sau cùng tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Văn Hưng thừa nhận sai phạm trong lời nói sau cùng của mình.
Bị cáo Hưng nói.
Tất cả những gì liên quan đến hành vi vi phạm đã được Viện Kiểm sát kết luận bị cáo thừa nhận.
Hai lần đưa ra khung hình phạt.
Bị cáo thấy được sự thấu hiểu khi đưa ra khung hình phạt thấp hơn ban đầu.
Đây là sự khoan dung độ lượng của Viện Kiểm sát và hội đồng xét xử đối với bị cáo.
Tại tòa, đại gia Nguyễn Cao Trí, người bị cáo buộc chiếm đoạt nghìn tỷ của bà Trương Mỹ Lan cho biết ông bị gãy hai đốt cột sống.
Hội đồng xét xử đã gửi kiến nghị của luật sư đề nghị trại giam hỗ trợ quá trình chữa bệnh cho ông Trí.
Theo đúng quy định pháp luật. Trong phần diễn biến phiên tòa có nội dung liên quan đến bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Capella.
Bị cáo này cho hay qua 15 tháng tạm giam, trong đó có 12 tháng bị cáo đối mặt với chấn thương cột sống.
Mối quan hệ giữa ông Nguyễn Cao Trí và bà Trương Mỹ Lan là quan hệ đối tác.
Mối quan hệ này ban đầu là hợp tác đầu tư dự án, mua bán cổ phần.
Cơ quan điều tra kết luận ông Nguyễn Cao Trí đã tự ý lập hoàn thiện hồ sơ nêu trên.
Không trao đổi với bà Trương Mỹ Lan nhằm xóa bỏ quyền sở hữu.
Đối với 10% vốn điều lệ công ty Văn Lang để chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng đã nhận từ Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Các tài liệu lập khống, hợp thức ngày giao dịch như là biên bản thỏa thuận điều chỉnh giá chuyển nhượng hợp đồng.
Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần, điều chỉnh giá chuyển nhượng hơn 4,4 triệu cổ phần công ty Văn Lang.
Sau khi bà Trương Mỹ Lan bị cơ quan điều tra khởi tố, bắt giam, Nguyễn Cao Trí đã dùng nhiều thủ đoạn.
Chiếm đoạt 40 triệu đô la của Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngày 3 tháng 4, sau khi tích cực khắc phục hậu quả, bị cáo Nguyễn Cao Trí được Viện Kiểm sát đề nghị giảm mức án.
Từ 10 đến 11 năm tù xuống 9 đến 10 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hành vi phạm tội của ông Trí là độc lập, không phải là đồng phạm với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Với buộc tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trước tòa, bị cáo Nguyễn Cao Trí nói hết sức day dứt.
Ân hận về hành vi sai phạm của mình.
Bị cáo Trí gửi lời xin lỗi đến gia đình, người thân, anh chị em, cộng sự.
Những người nỗ lực ngày đêm làm việc cật lực hơn một năm qua để đảm bảo sự hoạt động bình thường.
Của hệ thống giáo dục Văn Lang của bị cáo.
Đối với sai phạm, bị cáo Nguyễn Cao Trí nói bản thân đã thừa nhận từ đầu và muốn nói thêm về bối cảnh.
Thách thức đã đưa mình vào hoàn cảnh khắc nghiệt như hôm nay.
Bị cáo Trí nói đã nhiều kiến nghị hoàn trả lại tiền nhưng không được chấp nhận.
Đây là sai phạm của những doanh nhân trong những hoàn cảnh khắc nghiệt.
Khi bị cáo và bị cáo Lan mất kết nối với nhau.
Theo ông Trí, ông và bà Trương Mỹ Lan đã bàn bạc trả 1.000 tỷ đồng trong 2 năm.
Tuy nhiên, thời điểm này bà Trương Mỹ Lan bị khởi tố tạm giam.
Bị cáo Trí chịu áp lực rất lớn bởi những thông tin và nỗ lực tách bạch sự liên quan.
Của hệ thống công ty mình với tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bị cáo Trí cũng mong tòa chấp nhận đề nghị của bà Trương Mỹ Lan chuyển số tiền 1.000 tỷ đồng của bị cáo.
Sang cho bị cáo Trương Huệ Vân để bị cáo này khắc phục hậu quả.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.